Trong những năm qua, phong trào chuyển dịch cơ cấu kinh tế trên địa bàn tỉnh Lào Cai xuất hiện rất nhiều mô hình sáng tạo.
Không chỉ khai thác thế mạnh của địa phương mà còn mang lại lợi ích bền vững cho người dân vùng cao.
Trong đó mô hình trồng sản xuất dược liệu tại huyện Sapa đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Vừa bảo tồn nguồn dược liệu quý, vừa giúp người dân địa phương xóa đói giảm nghèo.
Đây là vườn dược liệu của gia đình chị Triệu Thị Khoa, xã Tả Phìn, huyện Sapa.
Nếu như trước đây chị phải vào rừng tìm kiếm từng loại cây thuốc và tìm người mua.
Thì bây giờ được sự hỗ trợ của dự án giảm nghèo.
Mỗi ngày chị chỉ cần bỏ ra 1 giờ đồng hồ để trồng, chăm bón cây thuốc tại khu rừng nhà mình.
Đồng thời theo chu kỳ 2 tháng một lần sẽ có doanh nghiệp thu mua toàn bộ sản phẩm.
Mang lại thu nhập cho gia đình mỗi năm hàng chục triệu đồng. Trước kia thì em cũng có biết làm cây thuốc mà cũng có biết hái thuốc bán nhưng mà không chưa có dự án ấy.
Thì là bọn em tự hái tự bán thì không được, thu nhập không được cao.
Nhưng mà có dự án về rồi thì em tự cũng có một số là hái về nhà trồng.
Rồi là mình lại đi kiếm mình trồng nó nhiều hơn.
Mà cũng có dự án là mua thu mua thì giúp mình làm được nhiều hơn.
Mà bây giờ cũng bán được nhiều thuốc hơn thì mình cũng có nhiều tiền hơn.
Mà mình cũng thoát được nghèo.
Tham gia liên kết tiêu thụ công ty kinh doanh các sản phẩm bản địa Sapa.
Cũng nhận được sự hỗ trợ của dự án giảm nghèo từ sản xuất thủ công.
Đến nay công ty đã trang bị được hệ thống máy móc hiện đại.
Nâng công suất và chất lượng sản phẩm.
Qua đó tiêu thụ ngày càng nhiều hơn sản phẩm dược liệu của người dân.
Ngày trước là chỉ chiết xuất bằng thủ công nhưng mà hiện tại là đã có máy móc và hiện đại hơn.
Với cả mình sản xuất nó tăng thu nhập về sản lượng nhiều hơn.
Với cả mình giảm được chi phí nhiều hơn.
Đầu ra thì hiện tại đang có về một điểm ở Hà Nội.
Một điểm ở thành phố Hồ Chí Minh và một điểm ở Đà Nẵng và một điểm ở Hải Dương.
Thường xuyên họ lấy hàng gọi là đối tác thành một cái đối tác lâu dài ấy.
Hiện nay tại huyện Sapa có 208 hộ, trong đó có 151 hộ nghèo.
Tham gia mô hình liên kết trồng và sản xuất cây dược liệu với 221 hectare.
Nhiều hộ đã thoát nghèo từ chính những vườn cây bỏ hoang từ nhiều năm trước.
Mô hình liên kết thị trường.
Có sự đầu tư của nhà nước đã thực sự mang lại hiệu quả cho người dân.
Đồng thời bảo tồn những loại dược liệu quý bản địa và bảo vệ rừng.